Việt Nam. Trên một số trang mạng thiếu thiện chí, có kẻ cho rằng Việt Nam bóp nghẹt, bưng bít thông tin, cản trở các quyền tự do biểu đạt, chính kiến và ngôn luận của người dân.
Thậm chí trên trang mạng của RFA còn hồ đồ phán rằng bưng bít thông tin là nguyên tắc của chính phủ Việt Nam.
Cần khẳng định ngay rằng giọng điệu trên là bịa đặt vô căn cứ, trắng trợn xuyên tạc việc bảo đảm các quyền dân sự chính trị nói chung.
Và quyền được thông tin ở Việt Nam nói riêng.
Hành động ấy lộ rõ ý đồ động cơ chính trị không trong sáng đối với Việt Nam.
Bảo đảm quyền tiếp cận thông tin của người dân là vấn đề luôn được Đảng và Nhà nước Việt Nam chú trọng, bởi đây là một trong những quyền cơ bản của con người.
Sự thật bảo đảm quyền được thông tin của người dân ở Việt Nam đã bác bỏ hoàn toàn những luận điệu sai trái ấy.
Trong bài viết, Việt Nam luôn tôn trọng và bảo đảm quyền được thông tin của người dân.

Chủ trương nhất quán của Đảng, Nhà nước Việt Nam là khuyến khích tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân được thông tin.
Khai thác, sử dụng internet để tiếp cận thông tin nhằm phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Hỗ trợ cải cách hành chính, nâng cao chất lượng cuộc sống và thực hiện các quyền tự do cơ bản của nhân dân.
Theo tinh thần ấy, Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu.
Về bảo đảm quyền được thông tin của người dân. Những thành tựu ấy trước hết được thể hiện ở việc xây dựng và hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã sửa đổi và ban hành mới nhiều văn bản luật nhằm bảo đảm tốt hơn quyền được thông tin của người dân.
Trong đó có những luật, nghị định như Luật báo chí năm 2016, Luật tiếp cận thông tin năm 2016, Luật an ninh mạng năm 2017.
Nghị định số 72/2013 NDCP về quản lý cung cấp sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Tất cả những văn bản luật ấy đều tuân thủ nguyên tắc pháp quyền xã hội chủ nghĩa theo đúng hiến pháp năm 2013.
Vừa bảo đảm quyền tiếp nhận thông tin, vừa bảo đảm nâng cao hiệu lực hiệu quả trong bảo vệ bí mật nhà nước, chống việc lộ lọt bí mật thông tin.
Nghị định số 72 2013 ndcp.
Xác định chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam là tạo điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế.
Tạo điều kiện tốt nhất cho nhân dân các vùng khó khăn có thể sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng vào việc tìm kiếm và tiếp cận thông tin.
Trước sự phát triển mạnh mẽ của Internet và mạng điện tử, vấn đề bảo hộ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là một nhiệm vụ quan trọng, tất yếu.
Luật an ninh mạng xác định nguyên tắc pháp quyền của nhà nước ta.
Đồng thời tôn trọng và bảo đảm quyền con người, trong đó có quyền được tiếp cận thông tin.
Đối với các trang mạng đang hoạt động tại Việt Nam, luật an ninh mạng cũng có các quy định rất rõ ràng, cụ thể.
Bảo đảm an ninh thông tin trên không gian mạng theo luật an ninh mạng dựa trên thông lệ quốc tế.
Không cản trở quyền được thông tin của người dân và cũng không cản trở hoạt động của các doanh nghiệp mạng đang triển khai dịch.

Điều này được thể hiện rõ trong báo cáo quốc gia về bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 3 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc công bố tại hội thảo tổ chức ngày 3 tháng 12 năm 2000.
Theo đó, Việt Nam đang là một trong những nước có tốc độ phát triển Internet nhanh nhất thế giới, với trên 50 triệu người dùng Internet.
Chính phủ Việt Nam đã triển khai hệ thống tiếp nhận phản ánh, kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Thông qua cổng thông tin điện tử chính phủ, xây dựng và công bố công khai hàng năm chỉ số cải cách hành chính của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và chỉ số hài lòng của người dân đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Trong điều kiện của cách mạng công nghiệp 4.0, Chính phủ Việt Nam đã thành lập Ủy ban Quốc gia đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử.
Cổng thông tin điện tử của các cơ quan nhà nước nhằm cung cấp dịch vụ công trực tuyến để cán bộ, cơ quan, tổ chức đối thoại.
Trực tiếp với nhân dân, để người dân thông qua mạng internet có thể bày tỏ tâm tư nguyện vọng, gửi ý kiến tới đảng, chính quyền.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận phản ánh thông tin, kiến nghị của người dân.
Thực tế cho thấy số người dùng internet, mạng xã hội để bày tỏ chính kiến, tổ chức các diễn đàn thảo luận, phản biện chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước, gửi các góp ý, kiến nghị đến các cơ quan chức năng ở Việt Nam ngày càng tăng.
Nhiều thông tin từ mạng xã hội.
Đã được các cơ quan chức năng, các cấp chính quyền kiểm tra, xác minh và xử lý kịp thời.
Để tăng cường tính công khai minh bạch thông tin, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quy chế về cơ chế phát ngôn.
Cung cấp thông tin cho báo chí của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc.
Trung ương theo các quy định của pháp luật và hoạt động báo chí hiện hành.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm, báo chí cách mạng nước ta đã có sự phát triển nhanh chóng.
Và toàn diện, ngày càng thể hiện rõ vai trò cầu nối giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân.
Là diễn đàn xã hội rộng rãi để phát huy dân chủ, là người bảo vệ quyền lợi chính đáng của nhân dân.
Sự phát triển nhanh của các phương tiện thông tin đại chúng và internet cho thấy.
Quyền tự do ngôn luận, tự do thông tin ở Việt Nam đã có bước cải thiện, phát triển mạnh mẽ.
Tuy nhiên, cũng như mọi quốc gia trên thế giới, luật pháp Việt Nam quy định hạn chế quyền tự do ngôn luận.
Quyền được thông tin và tiếp cận.
Thông tin trong một số trường hợp, phù hợp với Công ước quốc tế về các quyền dân sự và chính trị.
Nhằm tôn trọng các quyền hợp pháp và chính đáng, uy tín, danh dự của người khác.
Nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, sức khỏe cộng đồng và đạo đức của xã hội.
Tác giả bài viết "Việt Nam luôn tôn trọng và bảo đảm quyền được thông tin của người dân" cho biết.
Những trường hợp mà một vài trang mạng dẫn ra để nói rằng Việt Nam vi phạm quyền tự do thông tin.
Thực chất.
Họ đã vi phạm pháp luật Việt Nam.
Cũng như mọi quốc gia trên thế giới.
Ở Việt Nam, mọi hành vi cản trở, đe dọa đến quyền được thông tin.
Quyền tự do tiếp cận thông tin, lợi dụng quyền tự do ngôn luận, tự do thông tin.
Để xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp và chính đáng của tổ chức cá nhân.
Gây tổn hại đến uy tín danh dự của người khác.
Xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đạo đức và sức khỏe cộng đồng.
Tùy vào tính chất, mức độ đều bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Mặc dù còn những hạn chế.
Nhưng những thành quả của Việt Nam trong bảo đảm quyền được thông tin của người dân.
Là rất cơ bản và không thể phủ nhận.
Những tiến bộ đó đã được dư luận quốc tế ghi nhận đánh giá cao.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn nỗ lực phát huy những thành quả đã đạt được.
Và khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Việt Nam kiên quyết đấu tranh.
Bác mọi luận điệu sai trái xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Về bảo đảm quyền con người nói chung.
Và quyền được thông tin, tiếp cận thông tin của người dân Việt Nam nói riêng.
Trong bài viết.
Cộng đồng quốc tế đánh giá cao bản chất chế độ xã hội và vị thế chính trị của Việt Nam.
Đăng trên báo Quân đội Nhân dân.
Tiến sĩ Cao Đức Thái khẳng định.
Việc chúng ta được bầu với số phiếu gần như tuyệt đối.

Trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Một lần nữa khẳng định khả năng, tầm vóc và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Bên cạnh đó.
Sự kiện quan trọng ấy còn là minh chứng hùng hồn.
Phản bác mọi giọng điệu đang cố tình xuyên tạc đường lối.
Phủ nhận thành tựu đối ngoại của Đảng và nhà nước ta.
Kết quả bầu cử tại khóa họp thứ 73.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc công bố tối mùng 7 tháng 6 cho thấy.
Cộng đồng quốc tế đánh giá cao bản chất chế độ xã hội và vị thế chính trị của Việt Nam.
Mặt khác, đây cũng là trách nhiệm nặng nề đối với Việt Nam.
Điều này đòi hỏi Việt Nam phải có những nỗ lực lớn hơn nữa.
Trong thực hiện đường lối, chính sách đối nội, đối ngoại.
Và tiếp tục có những đóng góp cụ thể cho Hội đồng Bảo an tại Liên Hợp Quốc.
Nhiệm vụ quan trọng nhất là góp phần xây dựng chương trình nghị sự.
Tham gia định hình chính sách của Liên Hợp Quốc.
Cách đây hơn 4 thập kỷ, ngày 20 tháng 9 năm 1997.
Việt Nam trở thành thành viên thứ 149 của Liên Hợp Quốc.
Kể từ đó, Việt Nam luôn là thành viên tích cực của tổ chức chính trị đa phương lớn nhất hành tinh này.
Những đóng góp của Việt Nam là toàn diện, đặc biệt là trên ba trụ cột.
Hòa bình và an ninh quốc tế, phát triển kinh tế, xã hội, quyền con người.
Những kết quả hoạt động trên ba lĩnh vực này không chỉ thể hiện ở những đóng góp của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Mà còn ở việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị xã hội tại Việt Nam.
Trên lĩnh vực kinh tế xã hội, xuất phát điểm từ một nền kinh tế chủ yếu dựa vào nông nghiệp lúa nước lạc hậu.
Đất nước lại bị chiến tranh tàn phá suốt mấy chục năm.
Đến nay Việt Nam đã trở thành một nước có mức thu nhập trung bình của thế giới.
Mức sống của người dân không ngừng được nâng cao.
Trong dịp tham dự hội nghị thượng đỉnh APEC cuối năm 2017 tại Đà Nẵng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã phải thốt lên rằng Việt Nam là điều kỳ diệu của thế giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump lại đưa ra thêm một nhận xét.
Việt Nam đang là một trong những nơi phát triển hiếm có trên trái đất.
Là thành viên có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã đi đầu trong thực hiện chiến lược của Liên Hợp Quốc.
Trong đó có mục tiêu thiên niên kỷ.
Ngay từ năm 2006, Việt Nam đã tuyên bố hoàn thành mục tiêu thiên niên kỷ.
Về xóa nghèo.
Như vậy, Việt Nam đã về đích mục tiêu này trước 10 năm so với thời hạn năm 2000.
Xóa đói giảm nghèo luôn là một nhiệm vụ chính trị lớn được Đảng và Nhà nước lãnh đạo, chỉ đạo sát sao.
Ông Ousmane Dione, giám đốc quốc gia của Ngân hàng Thế giới.

Việt Nam đã đạt được những kết quả to lớn trong việc giảm nghèo và nâng cao chất lượng cuộc sống cho hàng triệu người.
Tỷ lệ nghèo trong các dân tộc thiểu số tiếp tục giảm mạnh.
Cũng theo tiến sĩ Cao Đức Thái trong bài viết.
Đường lối đối ngoại, an ninh quốc phòng, quan điểm, đường lối, chính sách của Việt Nam là nhất quán và có nguyên tắc.
Đặt lợi ích của quốc gia dân tộc lên trên hết.
Kiên trì thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, rộng mở, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế.
Chủ động hội nhập quốc tế với phương châm.
Việt Nam sẵn sàng là bạn và là đối tác tin cậy của tất cả các nước trong cộng đồng thế giới.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển.
Tôn trọng hiến trương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, Đảng Cộng sản Việt Nam xác định rõ đối tác và đối tượng của cách mạng Việt Nam.
Những ai tôn trọng độc lập chủ quyền, thiết lập và mở rộng.
Quan hệ hữu nghị, hợp tác bình đẳng, cùng có lợi với Việt Nam đều là đối tác.
Bất kỳ thế lực nào có âm mưu và hành động chống phá mục tiêu của nước ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đều là đối tượng của chúng ta.
Quan điểm của Việt Nam về vấn đề chủ quyền và quyền chủ quyền biển đảo.
Trong đó có quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Là giữ vững nguyên tắc giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Vừa kiên trì kiên quyết bảo vệ độc lập chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc.
Vừa giữ vững môi trường hòa bình và hợp tác để phát triển.
Tiến sĩ Alexei Muraviev, Phó giáo sư Viện Nghiên cứu Chiến lược An ninh Quốc gia, Đại học Curtin, Úc.
Một nhà nghiên cứu về khu vực cho rằng.
Việc được bầu làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Sẽ tiếp tục nâng cao tiếng nói, sức nặng của Việt Nam.
Xét về địa chính trị như một nhân tố quan trọng.
Và có tầm ảnh hưởng tại khu vực đang phát triển như Đông Nam Á cũng như xa hơn.
Việt Nam đón nhận nhiệm vụ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong bối cảnh châu Á vừa là tâm điểm phát triển kinh tế.
Và là điểm nóng cạnh tranh ảnh hưởng của các nước lớn.
Đây là một vấn đề được Đảng và Nhà nước Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Với vị trí ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Việt Nam có nhiều thuận lợi hơn không chỉ trong việc thực hiện nhiệm vụ chung của Liên Hợp Quốc.
Mà còn trong xử lý những vấn đề chính.
Trị ở khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có vấn đề chủ quyền biển đảo và đường hàng không, hàng hải quốc tế qua Biển Đông.
Vị trí này còn giúp Việt Nam thực hiện vai trò Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vào năm 2000.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.